Liên quan đến vụ việc tụ tập đua xe trái phép ở chân cầu Sài Gòn thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
Vào ngày 29 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh cho biết đã kết luận điều tra vụ án.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 36 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 8 năm 2023, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố chủ trì phối hợp.
Cùng công an quận Bình Thạnh triển khai các phương án chấn áp bắt quả tang hành vi gây dối của nhóm này.
Đối tượng cầm đầu là Quách Tuấn Anh, chú quận 4. Đối tượng này còn lôi kéo thêm Trần Đoàn Thế Hải tham gia.
Sau khi thông báo cho các thành viên chủ chốt, thông tin này được các thành viên khác đăng tải.
Trên một nhóm kín của Facebook với nội dung tập trung lúc 21 giờ ở chân cầu Sài Gòn để tổ chức đua xe.
Các đối tượng đã nẹt bô chạy một bánh và đua tốc độ.
Đúng lúc này, tổ công tác phòng chống đua xe đội cảnh sát giao thông Cát Lái, đội tuần tra dẫn đoàn.
Của phòng cảnh sát giao thông đã mật phục nhanh chóng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Công an quận Bình Thạnh tiến hành vây bắt nhóm đối tượng.
Qua đó tạm giữ 40 người, thu giữ 34 xe mô tô, đa số đã thay đổi kết cấu, độ chế.
Sau thời gian củng cố tài liệu chứng cứ vào ngày 29 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã kết luận điều tra vụ án chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố.
về tội gây dối trật tự công cộng